Theo Bộ Y tế, đến nay cả nước đã tiêm hơn 206 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Khoảng 83% số đối tượng từ 18 tuổi trở lên đã tiêm mũi thứ ba.
Tuy nhiên đã khỏi COVID-19 vẫn có khả năng tái nhiễm.
Cần tiếp tục hoàn thành tiêm vaccine mũi thứ ba.
Đến nay, cả nước đã tiêm hơn 206 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
Tỷ lệ bao phủ vaccine phòng covid mười chín cho người từ 18 tuổi trở lên.
Mũi 1 là gần 100%, mũi 2 là gần 99% và tỷ lệ người đã tiêm mũi 3 đạt khoảng 50%.
Đối với người từ 12 đến 17 tuổi, mũi 1 là 99%, mũi 2 là 94.
Về tiêm mũi 3, Bộ Y tế cho hay, đến ngày 31 tháng 3 năm 2022.
Ước tính có khoảng 60% đối tượng từ 18 tuổi trở lên đến lịch tiêm mũi 3.
Như vậy hiện tại đã tiêm mũi 3 cho khoảng 83% số đối tượng từ 18 tuổi trở lên đến lịch tiêm.
Số còn lại chưa tiêm mũi ba.
Vì một số lý do như số lượng người mắc COVID-19 tăng cao chung với thời điểm cần tiêm mũi ba.
Do đó có sự trì hoãn tiêm chủng.
Một bộ phận người dân đã tiêm hai liều vaccine sau khi mắc covid mười chín.
Và bình phục có xu hướng không tiêm tiếp mũi 3 vì cho rằng đã có miễn dịch tự nhiên sau khi mắc bệnh.
Bộ Y tế cũng cho rằng do tỷ lệ bao phủ vaccine cao trên phạm vi toàn quốc.
Đặc biệt là đã có sự chăm sóc đối tượng nguy cơ cao.
Nên tỷ lệ chết trên mắc trên phạm vi toàn quốc giảm sâu.
Người khỏi bệnh vẫn có khả năng tái nhiễm, do vậy cần tiếp tục hoàn thành tiêm vaccine mũi ba.
Triển khai các biện pháp ưu tiên quản lý, bảo vệ nhóm đối tượng nguy cơ cao.
Tăng cường năng lực cách ly, chăm sóc, điều trị, quản lý người mắc COVID-19 tại nhà.
Nhất là thực hiện thông điệp 5K cộng vaccine, cộng thuốc điều trị, cộng công nghệ.
Cộng đề cao ý thức người dân và các biện pháp khác là rất quan trọng.
trong việc kiểm soát ca lây nhiễm, hạn chế bệnh tăng nặng, tử vong.